Năm nay dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 được nghỉ 4 ngày.
Theo nhận định, lượng người và các phương tiện tham gia giao thông tại Sơn La có thể sẽ có sự gia tăng rất lớn.
Để bảo đảm trật tự an toàn giao thông, hạn chế đến mức thấp nhất tai nạn giao thông có thể xảy ra.
Lực lượng chức năng tỉnh Sơn La đã chủ động triển khai nhiều giải pháp giúp cho người dân có được những ngày nghỉ lễ an toàn.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Sơn La.
Từ đầu năm 2017 đến nay, trên địa bàn toàn tỉnh đã xảy ra 46 vụ tai nạn giao thông khiến 27 người chết và 41 người bị thương.
Trước tình hình đó, vào thời điểm trước, trong và sau dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La đã sớm ban hành và triển khai nhiều biện pháp tăng cường bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Công an tỉnh Sơn La đã tham mưu với ban giám đốc công an tỉnh ban hành kế hoạch cao điểm tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trong đó là chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh.
Đẩy mạnh công tác tuần tra xử lý vi phạm, tập trung vào các lỗi như là xử lý.

Về trật tự an toàn giao thông và tai nạn giao thông có thể xảy ra.
Từ đầu năm đến nay, Công an tỉnh đã kiểm tra xử lý 8.254 trường hợp vi phạm giao thông.
Phạt tiền nộp ngân sách nhà nước trên 8,2 tỷ đồng.
Trong đó các lỗi vi phạm chủ yếu là chạy quá tốc độ, nồng độ cồn vượt quá mức cho phép.
Trở quá số người quy định, phóng nhanh, lấn đường, vượt ẩu.
Mà nguyên nhân được xác định là do lái xe không tuân thủ đúng các quy định về an toàn giao thông.
Chính vì vậy mà trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 được nhận định là sẽ có số lưu lượng giao thông tăng cao.
Lực lượng chức năng tỉnh Sơn La đã tăng cường công tác xử lý các vi phạm về tốc độ.
Và đặc biệt là đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục đối với các chủ phương tiện.
Trong các dịp lễ Tết thì lượng khách nó có tăng, lượng khách có tăng cũng khá khá nhiều. Cái về nhắc nhở của các chiến sĩ công an thì nói chung là về đảm bảo an toàn giao thông, tính mạng con người trên hết. Nói chung các điều đấy thì mình nó là cần thiết, thì nếu mà tốc độ thì các bạn biết là nó rất là nguy hiểm, kể cả rượu bia cũng vậy, con người mình không tỉnh táo chạy xe. Trong thời gian nghỉ lễ, lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tăng cường kiểm tra,
Giám sát các điều kiện an toàn kỹ thuật của phương tiện, kiên quyết xử lý nghiêm các phương tiện vi phạm quy định về an toàn giao thông.
Đồng thời ngăn chặn và xử lý nghiêm hiện tượng chở quá.
Tải trọng hàng hóa hoặc vượt quá số người quy định, tăng giá vé.
Giá cước vận tải trái phép để người dân nghỉ lễ đi lại an toàn và thông suốt.